Tối qua ngày 8 tháng 8, tại công trường xây dựng cây xăng của công ty cổ phần thương mại Minh Tân.
Ở xã Bắc Sơn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã xảy ra vụ sập giàn giáo khiến 7 người bị thương nặng.
Một người tử vong tại chỗ.
Bảy người bị thương đã được đưa đi cấp cứu, trong khi đó đến rạng sáng nay, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục tìm kiếm.
Và phát hiện Vũ Anh Thêm, sinh năm 1997, trú tại phường Quán Toan, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Bị mắc kẹt trong đống đổ nát và đã tử vong. Được biết đây là công trình xây dựng trái phép.
Thành phố đã có văn bản yêu cầu đình chỉ ngay việc thi công các hạng mục vi phạm.
Lãnh đạo Ubnd tp Hải Phòng đã đến thăm hỏi, động viên 7 nạn nhân bị thương.
Đồng thời chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra làm rõ vụ việc, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và khắc phục hậu quả.